Đoàn công tác do đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Tiến hành kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng tại tỉnh Thái Bình.
Đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao những kết quả mà địa phương đạt được.
Tuy nhiên, tỉnh vẫn còn một số hạn chế yếu kém cần khắc phục.
Đồng chí đề nghị tỉnh thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Trung ương trong phòng chống tham nhũng.
Đây là việc khó khăn, nhạy cảm nên phải phát huy dân chủ, nâng cao vai trò của người đứng đầu.
Nhất là trí tuệ của tập thể, quyết định theo đa số.
Trong thời gian làm việc tại tỉnh Thái Bình, đồng chí Phạm Minh Chính cùng đoàn công tác đi kiểm tra thực tế công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tại huyện Tiền Hải, thăm, tặng quà Tết cho 150 đối tượng nhiễm chất độc da cam đang sinh sống tại thành phố Thái Bình và 4 huyện trên địa bàn.